Tiếp tục cập nhật về vụ chìm cano vừa mới xảy ra tại vùng biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Cho đến hiện tại đã có ít nhất 13 người tử vong và 4 người khác mất tích.
Hiện các lực lượng chức năng đang triển khai một trực thăng, nhiều cano phối hợp với tàu của ngư dân đang nỗ lực tìm kiếm.
Phóng viên Ngọc Lũy hiện đang có mặt tại hiện trường sẽ thông tin tới quý vị và các bạn ngay sau đây.
Kính thưa quý vị, tôi đang có mặt tại cảng Cửa Đại.
Hiện tại thì tại đây các lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực để tìm kiếm những người còn mất tích.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Quảng Nam thì đã có 22 người được cứu sống trong số tổng 39 người gặp nạn.
Ba người tử vong tại bệnh viện và 4 người vẫn còn đang mất tích.
Trong số 4 người mất tích thì có 3 em nhỏ, hai em sinh năm 2019, một em sinh năm 2010 và một phụ nữ sinh năm 1998.
Hiện tại thì.
Ở đây trời tối cũng như là sóng lớn đang gây rất nhiều khó khăn cho quá trình tìm kiếm.
Hiện có hơn 500 cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh Quảng Nam.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hội An.
Và Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam phối hợp với nhiều ngư dân đang nỗ lực triển khai tìm kiếm tại khu vực lật cano.
Thủy đoàn 1 thuộc Cục Cảnh sát Giao thông cũng đang huy động thêm cano xuồng cứu hộ từ thành phố Đà.

Trong số những người còn mất tích có trẻ em, khả năng không mang áo phao cùng với trời tối và sóng lớn, thời tiết bất lợi đang gây nhiều khó khăn cho công tác tìm kiếm.